Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã tới dự Đại hội đại biểu Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh Đồng Nai lần thứ 9, nhiệm kỳ
Đây là đảng bộ cấp trên cơ sở đầu tiên được chọn để tiến hành đại hội điểm.
Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh Đồng Nai hiện có 72 tổ chức cơ sở đảng với 5.755 đảng viên.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ đã tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu nghị quyết đề ra, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức Đảng chuyển biến rõ nét, chất lượng sinh hoạt chi bộ được nâng cao.
Một trong những nhiệm vụ chính trong nhiệm kỳ 2020-2025 được Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh Đồng Nai xác định là tập trung lãnh đạo phát huy tinh thần trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý tại các cơ quan đơn vị trong khối về thực hiện nhiệm vụ được giao.
Theo chương trình, Đại hội Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh Đồng Nai sẽ diễn ra đến ngày 25 tháng 6.